Chỉ khi khắc phục được những mặt hạn chế đó thì năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức cơ sở Đảng và đội ngũ cán bộ, đảng viên mới được nâng lên, công cuộc xây dựng, chỉnh đốn Đảng mới đạt được những kết quả bền vững.